tôi cũng không biết bằng cách nào tôi có thể đi đến các nơi mà tôi muốn đến

Phải thừa nhận rằng, ý tưởng thành lập các trạm thông tin xe buýt, các trạm thông tin thông minh.
Là hết sức cần thiết cho một đô thị năng động và luôn đón các du khách khắp nơi.
Tuy nhiên, nếu chỉ là hình thức dựng lên cho có để rồi tận dụng mặt bằng quảng cáo.
Thì không những không mang lại điều lợi cho người dân.
Mà còn làm thất thoát các nguồn tài nguyên của nhà nước.
Tôn vinh sách là tôn vinh tri thức.
Từ năm 2001, UNESCO đã chọn mỗi năm một thành phố để vinh danh là thủ đô sách thế giới.
Với tình yêu của người Hà Nội dành cho sách, với truyền thống nghìn năm văn hiến của đất Kinh Kỳ.
Tiếp nối những New Delhi ở Ấn Độ, Bangkok, Thái Lan hay Incheon, Hàn Quốc.
Một ngày không xa, Hà Nội có thể tự tin ứng cử danh hiệu Thủ đô sách.
Đinh Lễ hay Nguyễn Xí lâu nay mới chỉ được biết đến như những khu chợ sách.
Nơi người ta có thể lựa chọn được những cuốn sách ưng ý.
Nhưng không thể tìm thấy một không gian tĩnh lặng để có thể bình yên thưởng thức cuốn sách vừa mua.
Chưa nói gì đến việc giao lưu giữa những người có chung sở thích.
Hay gặp gỡ, trao đổi với những tác giả sách nổi tiếng.
Khởi đầu với phố sách Xuân Bính Thân được tổ chức tại phố Lê Thạch.
Với mục đích của lãnh đạo Hà Nội là tạo không gian văn hóa đọc cho nhân dân thủ đô.
Là sân chơi văn hóa lành mạnh, bổ ích, thiết thực cho nhiều đối tượng bạn đọc.
Đồng thời cũng là cơ hội hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm của các đơn vị xuất bản thủ đô.
Với bạn bè trong nước và quốc tế.
Còn phố nhỏ yên bình bên cạnh tượng Lý Thái Tổ.
Được chọn với không gian hài hòa bên Hồ Hoàn Kiếm.
Đã mang đến một điểm hẹn văn hóa mới với những người yêu sách của thủ đô.
Tiếp theo đó, Hội sách mùa thu năm 2016 vừa mới được tổ chức tại Hà Nội.
Đã trở thành sự kiện mang nhiều ý nghĩa, thu hút sự quan tâm lớn của người dân thủ đô.
Điểm hẹn văn hóa này đón khách bằng một không khí khác biệt.
Đông đúc nhưng không xô bồ, mỗi người như chậm rãi, bình thản hơn.
Và sẵn sàng đứng xếp hàng dài chờ mua một cuốn sách đang bán chạy trên thị trường.
Hiện giờ ở Hà Nội thì mới chỉ có một số con phố sách như là phố Đinh Lễ.
Nhưng mà thực sự để mà có một cái phố sách mà dành cho mọi người.
Mà có thể cho mọi người trên thành phố có thể tiếp cận được.
Thì là một cái rất là hữu ích.
Thì mình cũng mong muốn thì không chỉ có một con phố 19 tháng.
12 mà có thêm nhiều con phố khác nữa.
Nếu mà có một ngày mà Hà Nội trở thành một thủ đô sách như vậy.
Chắc chắn là những người yêu sách như tôi rất là vui mừng.
Và bản thân tôi thì tôi cũng luôn luôn là mong muốn cho là các bạn trẻ.
Cũng như là các con của mình sẽ có một cái tình yêu đối với sách.
Bởi vì ngoài coi như là mang lại cho mình những cái kiến thức rất là quý giá.
Mà coi như là cái khả năng viết văn hoặc là về ngôn ngữ của các cháu.
Sẽ nâng cao lên rất là nhiều.
Việc tham gia phố sách chắc chắn tất cả những cái đơn vị mà tham gia.
Khi mà được thành phố đầu tư như vậy và các đơn vị tham gia.
Thì cái mục tiêu về mặt lợi nhuận chắc chắn nó sẽ thấp.
Mục tiêu về mặt giá trị dành cho xã hội sẽ cao hơn rất là nhiều.
Và chúng tôi cũng đang rất là háo hức.
Mặc dù biết rằng là những cái việc để chuẩn bị cho việc hình thành phố sách.
Thì nó còn khá là chông gai.
Tôi mong rằng đấy là một điểm để cho độc giả biết nhiều hơn đến Alpha.
Biết nhiều hơn đến sản phẩm của chúng tôi.
Và có thể tương tác tốt hơn với chúng tôi.
Để chúng tôi có thể có được những cái sản phẩm phù hợp với thị hiếu và nhu cầu của thị trường.
Những hội sách hay phố sách mà Hà Nội đã tổ chức khá thành công trong thời gian qua.
Cũng đã tạo được một vài sân chơi hấp dẫn người yêu sách.
Đã có tọa đàm, giao lưu, chia sẻ, trò chuyện.
Tác giả và độc giả đã có cơ hội gặp gỡ.
Số lượng đầu sách bán được tính bằng đơn vị vạn bản.
Doanh thu tính bằng vài tỷ đồng.
Thế nhưng người yêu sách vẫn thấy thiếu điều gì đó.
Và đề án xây dựng phố sách mà Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội đang thực hiện.
Để trình thành phố, hy vọng sẽ cơ bản khắc phục được cái thiếu ấy.
bắt đầu từ năm hai nghìn mười sáu
Sau một thời gian nghiên cứu một vài địa điểm.
Một vài tuyến phố.
Thì Sở Thông tin Truyền thông cũng đã báo cáo.
Ủy ban thành phố cho phép được tiếp tục nghiên cứu.
Để xây dựng phố 19 đến 12 thành phố sách của Hà Nội.
Theo ý tưởng xây dựng phố 19 tháng 12 thành phố sách Hà Nội.
Thì chúng tôi đã đưa ra một cái thiết kế mặt bằng như sau.
Thứ nhất là có thể là xây dựng một bên tuyến phố.
Sẽ là những cái gian hàng vừa giới thiệu sách.
Vừa bán sách.
Và một bên nữa thì chúng tôi cũng có những cái khu phụ trợ đặc biệt.
Là có một cái địa điểm, một cái vị trí xứng đáng.
Để cho các nhà sách, các đơn vị sách tổ chức giới thiệu.
Những cuốn sách hay, những cuốn sách mà độc giả thủ đô quan tâm.
Và ở đấy nữa thì chúng tôi cũng sẽ hy vọng.
Là cũng sẽ tổ chức một số cái sự kiện liên quan đến văn hóa lịch sử.
Phố sách đấy được hình thành thì cái cơ hội để đưa sách.
Đưa tri thức đến với độc giả thủ đô.
Và độc giả cả nước.
Thì chắc chắn là nó cũng sẽ thuận lợi hơn, tốt đẹp hơn.
Để hình thành phố sách thì câu chuyện về lựa chọn địa điểm cũng là điều đáng nói.
Sau thử nghiệm phố sách dịp Tết Bính Thân tại phố Lê Thạch.
Thì việc Hà Nội dự định lựa chọn con phố 19 tháng 12.
Nối giữa phố Hai Bà Trưng và Lý Thường Kiệt.
Làm phố sách cố định vào cuối năm nay.
Cũng được người dân thủ đô chờ đợi.
Hy vọng rằng khi phố sách 19 tháng 12 đi vào hoạt động.
Nơi đây sẽ diễn ra nhiều hoạt động tọa đàm, giao lưu.
Là không gian văn hóa cho những người yêu sách.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã thay cho lời kết của chương trình.
Nhịp sống đô thị tuần này.